Kính chào quý vị và các bạn.
Trưa nay áp thấp nhiệt đới chỉ còn cách Quảng Ngãi khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong thời gian tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực Quảng Trị đến Quảng Nam trong dạng sáng mai.
Sau đó đi sâu vào đất liền và suy yếu thêm một vùng thấp trên biên giới Việt Lào.
Trở lại với những thông tin thời tiết trên đất liền.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới phổ biến là ngày nắng, chiều tối có mưa rải rác.
Từ ngày 27 tháng 9, khu vực đồng bằng có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, nhiệt độ theo đó ở mức dưới 34 độ.
Các tỉnh Tây Bắc Bộ mưa ít xảy ra hơn, chỉ vài nơi vào chiều tối với lượng không nhiều.
Còn trưa chiều có nắng với nhiệt độ từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Đến tối và đêm, nhiệt độ thấp nhất chỉ còn 24 26 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nên 3 ngày tới có mưa lớn diện rộng, mưa lớn có khả năng gây ra tình trạng ngập úng.
Tại các vùng trũng thấp và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn gây ngập úng tại các khu đô thị.
Tương tự tại các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa lớn trong những ngày tới.
Người dân cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố, lốc, gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Cũng như sạt lở đất đá ở vùng đồi núi, ngập úng vùng trũng thấp.
Do có mưa nên nhiệt độ ở mức thấp dưới 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình đến mạnh nên dự báo trong những ngày tới tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động trong khoảng từ 24.
Các tỉnh thành miền Nam cũng có mưa diện rộng trong 3 ngày tới.
Lượng mưa lớn tập trung nhiều vào chiều tối và đêm.
Trong cơn rông cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Còn trưa chiều có lúc giảm mưa, hửng nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ.